Tại Canada đang phải đối mặt với làn sóng lây nhiễm mới của đại dịch COVID-19, trong bối cảnh nhà chức trách đã nới lỏng các biện pháp hạn chế sự lây lan của dịch bệnh. Các nhà phân tích chính trị cho rằng các cuộc bầu cử cấp tỉnh sắp diễn ra ở Ontario và Quebec.
Hai tỉnh đông dân nhất của Canada, có thể ngăn cản các chính trị gia khôi phục các biện pháp y tế được áp dụng trong đại dịch.
Theo một số công ty nghiên cứu thăm dò dư luận, các thủ hiến của Ontario và Quebec có nguy cơ khiến một số cử tri xa lánh nếu họ áp đặt các biện pháp hạn chế mới.
Ontario, nơi cuộc bầu cử sẽ diễn ra vào ngày 2 tháng 6 tới đây, đã bỏ quy định đeo khẩu trang ở hầu hết các địa điểm vào tuần trước.
Quebec, với cuộc bầu cử dự kiến vào tháng 10 năm 2022, cũng lên kế hoạch dỡ bỏ yêu cầu đeo khẩu trang vào tháng tới.
Trong khi đó, chính quyền tỉnh Alberta đã chấm dứt các hạn chế được áp dụng trong đại dịch vào ngày 1 tháng 3.
Tuy nhiên, ở cả ba tỉnh trên, việc đeo khẩu trang vẫn bắt buộc tại một số cơ sở, bao gồm trên phương tiện công cộng.
Trong 2 năm qua, phần lớn người dân Canada ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 được chính phủ áp dụng.
Tuy nhiên gần đây, nhiều người đã lên tiếng phản đối các biện pháp này, dẫn đến một cuộc biểu tình kéo dài 3 tuần vào đầu năm 2022.
Làm tê liệt khu vực trung tâm thủ đô và nhiều cửa khẩu quốc tế.
Ước tính hơn 90% dân số ở một số tỉnh tại Canada đã tiêm ít nhất liều đầu tiên vaccine phòng COVID-19, nhưng con.
Số đó giảm đáng kể đối với mũi tăng cường.
Tỷ lệ tử vong do COVID-19 của Canada vào khoảng 100 trên 100.000 dân, gần bằng 1 phần 3 tỷ lệ của Mỹ.
Nhưng gấp hơn 4 lần so với Australia.
Ông Peter Juni, giám đốc ban tư vấn khoa học của tỉnh Ontario cho rằng.
Việc dỡ bỏ yêu cầu đeo khẩu trang tại Ontario là quá sớm.
Theo kết quả thăm dò dư luận do Viện Angus Reid thực hiện hồi đầu tháng này, 73%
Người tham gia khảo sát ủng hộ việc đeo khẩu trang, trong khi 64% ủng hộ hộ chiếu vaccine.
Giới chức y tế của Quebec cho biết trong tuần này, số lượng nhân viên chăm sóc y tế bị ốm do COVID-19.
Đã tăng 60% trong một tuần, chiếm tới 2,5% lực lượng chăm sóc y tế của tỉnh.
Đáng chú ý, lần đầu tiên kể từ đỉnh điểm của làn sóng Omicron hồi giữa tháng 1 vừa qua.
Số ca nhập viện do COVID-19 tại Quebec đã tăng trở lại trong tuần kết thúc vào ngày 25 tháng 3.
Trong khi đó, tỉnh Ontario đã ghi nhận 3.139 ca nhiễm COVID-19 mới trong ngày 31 tháng 3.
Tăng khoảng 11% so với mức 2.814 ca của ngày 30.
Con số thực tế được cho là có thể cao hơn 10 lần vì việc xét nghiệm PCR bị hạn chế.
Theo thống kê chính phủ Canada, tổng số ca mắc COVID-19 tại nước này hiện ở mức trên 3,4 triệu.
Trong đó hơn 37.500 người đã tử vong.